Sáng nay trên đường Hồ Chí Minh thuộc địa bàn xã Ân Nghĩa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô chở khách và xe tải. Hậu quả đã làm 2 người thiệt mạng, hàng chục người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 3 giờ 8 phút ngày 21 tháng 8 tại km 510 cộng 100 đường Hồ Chí Minh thuộc xã Ân Nghĩa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình, giữa xe ô tô khách do Võ Thái Hòa trú tại Nghệ An điều khiển đã đâm vào xe ô tô tải do Bùi Văn Thiết trú tại Thanh Hóa điều khiển đang dừng đỗ sát lề đường.
Vụ va chạm mạnh đã khiến ô tô khách bị vỡ nát đầu xe, làm 12 hành khách bị thương.
Trong đó nạn nhân Lê Thị Phương Trà sinh năm 1999.
Đã tử vong trên đường đi cấp cứu và lái xe ô tô tải Bùi Văn Thiết tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, các cơ quan chức năng đã lập tức tới hiện trường điều tiết giao thông, bảo vệ hiện trường.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.